Tượng đang bế theo một trẻ sơ sinh tìm đường vượt biên giới trái phép sang Trung Quốc tại khu vực mốc 1227 thuộc xã Yên Khoái, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn. Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thị Ngọc Trâm, trú tại tỉnh Đồng Tháp và Ngô Duy Khang, trú tại tỉnh Long An. Trẻ sơ sinh mang theo được Trâm và Khang nhận từ một người phụ nữ tên là Châu ở bệnh viện Đa khoa Long Khánh, tỉnh Đồng Nai. Khi nhận cháu bé, các đối tượng đã đưa cho Châu hơn 10 triệu đồng để làm giấy chứng sinh của bé, mang tên cha mẹ là hai vợ chồng Trâm và Khang. Sau đó các đối tượng đưa bé sang Trung Quốc, giao cho một người đàn ông để nhận lấy 50 triệu đồng theo thỏa thuận từ trước. Khi đang trên đường xuất cảnh trái phép thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Hiện cháu bé sơ sinh đã được bàn giao cho cơ sở bảo trợ xã hội tổng hợp tỉnh Lạng Sơn để chăm sóc, nuôi dưỡng. Bất ngờ đột kích quán bar Club 97 trên đường Ngô Gia Tự, Công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận đã phát hiện hàng chục người dương tính với chất ma túy.
Đang nói đây là lần thứ hai lực lượng công an kiểm tra quán bar này trong vòng một tuần qua.
Lực lượng công an tạm giữ 65 người là khách hàng, nhân viên đang có mặt tại đây và xác định có 14 người dương tính với chất ma túy.
Quá trình khám xét, công an phát hiện thu giữ 18 viên thuốc lắc, 28 bịch ma túy tổng hợp ketamin.
Thông tin ban đầu từ công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm cho biết, số ma túy này của một nhân viên quán bar tàng trữ để sử dụng và bán cho khách.
Hiện cơ quan chức năng đã tạm giữ nhân viên này để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào ngày 17 tháng 8, cũng tại quán bar này, lực lượng chức năng phát hiện 53 người có kết quả dương tính với chất ma túy, thu giữ nhiều thuốc lắc, cỏ mỹ, ma túy đá.
Hàng chục đối tượng đang đá gà ăn tiền qua mạng Internet vừa bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau phát hiện tại quán cà phê ở ấp Nhà Máy A, xã Tân Phú, huyện Thới Bình.
Tại hiện trường có 18 đối tượng liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền bị tạm giữ. Kiểm tra trong người các đối tượng và xung quanh khu vực trên, thu giữ trên 12 triệu đồng, 15 điện thoại di động, một màn hình TV cùng một số tang vật khác.
Thời gian gần đây, các đối tượng đá gà ăn tiền thường tập trung tại quán cà phê này.
Để tham gia sát phạt nhau bằng cách truy cập vào các trang mạng đá gà trực tuyến và tự cá cược với nhau.
Một vụ tai nạn lao động xảy ra ở mỏ đá của công ty cổ phần Minh Hưng tại thôn Thượng Lâm, xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, khiến một người thiệt mạng và hai người bị thương.
Sáng nay, ba công nhân gồm các ông Trần Tâm, Nguyễn Thanh Long và Nguyễn Phước Nam cùng trú tại xã Cam Thành đang làm việc tại mỏ đá của công ty cổ phần Minh Hưng thì đá bị sạt rơi xuống.
hậu quả ông đã bị sạt rơi xuống
Trần Tâm bị đá rơi trúng nên tử vong, hai người còn lại bị thương, trong đó ông Nguyễn Phước Nam bị thương nặng nên được chuyển đến điều trị ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị. Hiện lực lượng chức năng huyện Cam Lộ đang điều tra làm rõ vụ việc.
Sau một tháng đồng loạt ra quân tổng kiểm soát xe ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô từ ngày 15 tháng 7 cho đến ngày 14 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã phát hiện và lập biên bản xử lý gần 315.000 phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền gần 160 tỷ đồng.
Đặc biệt qua công tác kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 14.700 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phát hiện 160 trường hợp tài xế sử dụng ma túy.
Tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an.
Từ nay đến cuối năm, cảnh sát giao thông cả nước sẽ huy động lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, công cụ hỗ trợ để tiếp tục phối hợp tổ chức xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.